Đó mang về trận hòa 1-1 cho đoàn quân của huấn luyện viên Eusebio Di Francesco. Đây là trận thứ 5 liên tiếp ở Serie A mùa này, Roma không biết mùi chiến thắng. Ở một trận cầu khác, Lazio với lợi thế sân nhà đã nhanh chóng dồn ép Udinese.
Lợi thế sớm đến với đội chủ nhà ở phút thứ 22.
Sami bên phía Udinese phản lưới nhà giúp Lazio vượt lên dẫn trước.
Có được bàn thắng, các học trò của huấn luyện viên Simone Inzaghi càng chơi càng hưng phấn.
Kết quả, Lazio có thêm hai bàn thắng nữa của Nani ở phút 47 và Felipe Anderson ở phút 87 để khép lại chiến thắng đậm đà 3-0.
Như vậy, kết quả này khiến Roma vẫn dậm chân ở vị trí thứ 5 tại Serie A 2017.
Với 41 điểm, kém nhóm dự Champions League mùa tới 2 điểm.
Trong khi đó, Lazio leo lên chiếm vị trí thứ ba của Inter với 46 điểm.
Trong khi đó tại Pháp, trong một ngày mà Cavani bỏ lỡ rất nhiều cơ hội ăn bàn.
Nhưng Paris Saint-Germain vẫn có được một chiến thắng để vượt qua vòng 1/16 Cúp Quốc gia.
Tạm quên đi thất bại muối mặt 1-2 trước Lyon tại giải quốc nội.
Paris Saint-Germain tỏ rõ quyết tâm ở cuộc tiếp đón Guingamp ở Cúp Quốc gia Pháp.
Phút 21, tỷ số được mở cho đội chủ nhà nhờ tình huống ghi bàn có phần may mắn của Rabiot.
4 phút sau, cách biệt được nhân đôi cho Paris Saint-Germain.
Từ cú đá phạt bên ngoài vòng cấm địa của Di Maria.
Đội O của Guingamp lóng ngóng đưa bóng về lưới nhà, biếu không một bàn thắng cho đội bóng của Unai Emery.
Trước khi hiệp 1 khép lại, Marcus Thuram, con trai huyền thoại Lilian Thuram.
Khi có bàn rút ngắn tỷ số xuống còn 1-2 cho Guingamp trên chấm 11 m.
Sau giờ nghỉ, màn rượt đuổi tỷ số được bắt đầu khi Pastor đưa đội bóng vào lưới của thủ thành Johnson.
Giúp Paris Saint-Germain tạo cách biệt hai bàn.
Đến phút 75, vẫn từ một tình huống 11 m.
Ngbakoto lập công, thắp lên hy vọng về màn ngược dòng cho đội bóng áo trắng.
Dẫu vậy, điều mà các cổ động viên đội khách kỳ vọng đã chẳng thành hiện thực.
Bởi ở phút 89, trung vệ đội trưởng Marquinhos với cú đánh đầu chính xác.
Khép lại trận đấu với thắng lợi 4-2 nghiêng về phía Paris Saint-Germain.
Như vậy, đội chủ sân công viên Quốc Hoàng Tử đã chính thức có vé vào vòng trong.
Tiếp theo sẽ là diễn biến của môn quần vợt.
Vòng tứ kết Úc mở rộng hôm qua chứng kiến chiến thắng của những Federer và tay vợt người Hàn Quốc Hyeon Chung.
Roger Federer khởi đầu trận đấu với Thomas Berdych không tốt.
Khi để đối thủ người Cộng hòa Séc vươn lên dẫn 5-2 sau 7 game đấu.
Tuy nhiên, kể từ game thứ 8 trở đi, tay vợt người Thụy Sĩ đã vùng lên mạnh mẽ.
Để đưa set đấu vào loạt tie break.
Trong loạt tie-break này, Federer giành chiến thắng áp đảo 7-1.
Bị thua ngược dòng khó tin ở set 1, tinh thần của Berdych bắt đầu đi xuống.
Tận dụng cơ hội này, Federer đẩy nhanh tốc độ trận đấu và buộc Berdych phải gác vợt với thất.
Bại 3-6 và 4-6 trong hai set tiếp theo. Đây là lần thứ 14 Federer vào bán kết giải quần vợt Úc mở rộng.
Thử thách tiếp theo của Tống Tốc Hành là tay vợt 21 tuổi người Hàn Quốc Chung Hyeon.
Anh chính là hiện tượng của giải đấu khi vượt qua hàng loạt các tay vợt mạnh để có mặt ở bán kết.
Ở hai trận tứ kết.
Nội dung đơn nữ cuối cùng, tay vợt cựu số 1 thế giới người Đức Angelique Kerber cũng đã dễ.
Dàng giành chiến thắng 6-1, 6-2 trước hạt giống số 17 người Mỹ Madison Keys. Trong khi đó,
Hạt giống số 1 người Rumani Simona Halep khuất phục đối thủ hạt giống số 6 người Cộng hòa.
Séc Karolina Pliskova 6-3 và 6-2. Halep và Kerber sẽ đối đầu nhau ở bán kết.
Những hình ảnh vừa rồi đã khép lại bản tin nhật trình thể thao tối ngày hôm nay. Cảm
ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi xin kính chào và hẹn gặp lại